Tại kỳ họp lần này, Hội đồng Nhân dân tỉnh sẽ cho ý kiến các báo cáo và tờ trình dự thảo nghị quyết.
Cũng như cho ý kiến về những kết quả đạt được trong nửa đầu năm 2019 và triển khai các nhiệm vụ nửa cuối năm 2019.
Báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh, trong 6 tháng năm 2019, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục ổn định phát triển.
Tăng trưởng kinh tế khá cao, tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP 6 tháng ước đạt trên 5.650 tỷ đồng.
Giá so sánh năm 2010, tăng 9,05% so với cùng kỳ năm trước.
Tại kỳ họp lần này, cùng với việc xem xét cho ý kiến về các báo cáo tờ trình.
Hội đồng Nhân dân tỉnh sẽ xem xét quyết định phân bổ nguồn vốn dự phòng ngân sách trung ương.
Thực hiện xây dựng mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Báo cáo thực tế các kiến nghị của cử tri.
Gửi tới kỳ họp thứ 8 và kết quả giám sát.
Giải quyết trả lời các ý kiến kiến nghị của cử tri trước và sau kỳ họp thứ 7 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân tỉnh thực hiện miễn nhiệm, bầu bổ sung các ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021.